Nhiều dự án PPP gặp không ít vướng mắc về cơ chế, chính sách, dẫn đến tình trạng triển khai chậm, kém hiệu quả và xung đột lợi ích.
Khuyến khích đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP là một trong những chủ trương, giải pháp quan trọng nhằm tạo bước đột phá về hạ tầng của đất nước.
Đặc biệt là lĩnh vực giao thông là một trong những nội dung dự thảo văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13 đề cập.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, trong giai đoạn 2021-2025, cần khoảng 1 triệu tỷ đồng để đầu tư cho việc xây dựng, vận hành, bảo trì các công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Con số này là quá lớn so với khả năng cân đối của ngân sách.
Trong khi đó, việc huy động nguồn lực từ kinh tế tư nhân và phát triển cơ sở hạ tầng mới chỉ đáp ứng được khoảng 10% so với yêu cầu.
Đặc biệt, huy động nguồn vốn theo cơ chế hợp tác công tư vẫn còn khó khăn.
Nguồn lực xã hội, xã hội hóa.

Muốn làm cái đó là vì toàn bộ luật pháp chúng ta phải xem lại, phải đồng bộ lại.
Để cái luật pháp phải đi vào cuộc sống và mới kêu gọi được tất cả các nguồn lực của xã hội.
Lợi nhuận nó phải định vị được là bao nhiêu phần trăm.
Nhà nước phải bảo lãnh cái đó.
Báo cáo nghiên cứu khả thi mà được phê duyệt ấy, mà nhà đầu tư đạt cái doanh thu thấp hơn.
Do nhà nước thay đổi chính sách quy hoạch.
Thay đổi pháp luật mà dẫn tới cái phương án tài chính không đạt như vậy.
Thì nhà nước sẽ tiến hành chia sẻ với nhà đầu tư.
Cái phần dưới của 75 đó thì sẽ được chia sẻ 50-50.
Thế còn ngược lại thì nếu mà cái doanh thu mà đạt vượt mức 125% so với cái phương án tài chính.
Thì nhà đầu tư sẽ chia sẻ cái phần vượt 50.
Luật PPP đề cập về cơ chế chia sẻ phần tăng giảm doanh thu được áp dụng cho tất cả.
Các dự án PPP đủ điều kiện và trên cơ sở kiểm soát doanh thu hàng năm.
Tuy nhiên, một nội dung mà nhiều nhà đầu tư ngoại kỳ vọng là bảo lãnh tỷ giá chuyển đổi ngoại tệ.
Vẫn chưa được quy định cụ thể trong luật.
Nếu áp dụng cơ chế bảo lãnh tỷ giá cho toàn bộ vòng đời dự án thì cái rủi ro đó sẽ thuộc về nhà nước Việt Nam.
Thứ hai nữa là chúng ta ở Việt Nam chúng ta luật ngoại hối quy định rằng là tất cả chúng ta đều thực hiện thu phí.
Thu giá bằng cái hình thức đồng nội tệ.
Vì vậy cho nên là nếu chúng ta lại.
Áp dụng cái cơ chế bảo lãnh khi có biến động về tỷ giá thì nó xung đột với các quy định hiện tại.
Khi triển khai và đi vào thực tiễn thì bao giờ nó cũng phải là sự kết hợp.
Một cách hài hòa giữa hệ thống pháp luật trong nước với hệ thống pháp luật quốc tế.
Và thậm chí cả hệ thống pháp luật của cái nước mà có nguồn vốn đầu tư vào Việt Nam.
Cho nên việc xử lý hài hòa cái mối quan hệ đó để tạo nên một cái hệ thống các cái quy định pháp lý.
Một cách thật là minh bạch, thật là nhất quán.
Chống thất thoát, chống lợi dụng, bảo đảm lợi ích của nhà nước.
Bảo đảm tính cạnh tranh, an toàn và hấp dẫn để thu hút các nhà đầu tư.
Tiếp cận với các thông lệ tốt của quốc tế là nội dung dự thảo văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13 đề cập.
Tuy nhiên, từ luật cho đến thực tiễn thi hành vẫn cần có những nghị định hướng dẫn chi tiết.
Luật phải tôn trọng bản chất của phương thức đối tác công tư.
Tôn trọng các nhà đầu tư tư nhân là một đối tác để cùng nhà nước thực hiện các dự án.
Mà lẽ ra nhà nước phải làm phục vụ phát triển kinh tế và nhân dân.